Cũng giống như mọi năm, cứ mỗi dịp lễ Tết và đặc biệt là Tết Trung Thu thì phố Hàng Mã Hà Nội lại ngập tràn màu sắc của những đồ chơi bắt mắt và không khí vui tươi rộn rã.
Năm nay, do lượng người đổ về đây tăng đột biến khiến cho khu phố này ngày càng đông đúc, nhộn nhịp hơn.
Bên cạnh việc bày bán rất nhiều đồ chơi phục vụ cho nhu cầu mua sắm, vui chơi của người dân, thì một số cửa hàng tại phố Hàng Mã đã treo biển cấm chụp ảnh để nhắc nhở ý thức của các bạn trẻ khi tới tham quan con phố này.
Để hạn chế các du khách chụp ảnh gây tắc đường, cản trở công việc kinh doanh, nên một số chủ cửa hàng tại đây đã viết biển cấm chụp ảnh treo trước cửa hàng, thậm chí nếu cố tình vi phạm sẽ bị phạt tiền.
Chúng tôi là cửa hàng buôn bán, việc treo biển là phải treo lên cho người ta đi lại cho nó thông thoáng đường để dễ bán hàng. Có người thì ý thức thì tồi, thế là bọn tôi phải làm cái đấy để cho đi bớt đi để bán hàng. Ở đây thì.
Nhiều nhà thì cũng treo biển cấm chụp ảnh, nhưng mà riêng nhà tôi thì không treo, tại vì ở đây bán đồ truyền thống nhiều, khách người ta cũng rất là muốn chụp hình kỷ niệm của cả nhà, nhưng mà cũng có một số khách người ta không mua hàng nhưng người ta cứ dọn xong người ta chụp ảnh xong người ta vứt hàng đấy người ta đi, thì nhiều lúc cũng làm cản trở cái công việc kinh doanh hơn. Nhiều du khách bắt gặp những cửa hàng treo biển cấm chụp ảnh và chụp ảnh mất phí như vậy.
Không khỏi ngỡ ngàng. Cửa hàng treo biển cấm chụp ảnh thì em nghĩ là không nên, bởi vì mọi người bày ra là để mọi người đến cùng chung vui ấy ạ. Nên là em nghĩ là nên cho mọi người chụp ảnh để giống như là lưu lại khoảnh khắc trung thu của mọi người đã đến đây ấy ạ. Người dân người ta chụp ảnh thì mình cứ chụp thôi, mình thích thì mình chụp. Còn cấm hay không thì cũng tùy từng mỗi người, nên có một chút tôn trọng gian hàng của người ta.
Thì mình chụp ảnh thì mình chụp ảnh nhiều thì mình cũng phải mua một ít đồ gì đấy để giúp cho người ta.
Dù là tiểu thương hay khách du lịch, mỗi cá nhân đều chính là một đại sứ du lịch.
Chẳng bộ quy tắc ứng xử nào đặt ra những cư xử khéo léo, văn minh lịch sự trong cách mua bán, hay ghi lại những thước hình đẹp, lưu giữ kỷ niệm của một mùa Trung thu là điều mỗi cá nhân cần lưu ý.